Tại Cà Mau, nắng nóng, gió mạnh kéo dài trong thời gian qua đã khiến cho nhiều diện tích của rừng U Minh Hạ tiếp tục khô hạn gay gắt.
Chính vì vậy, nguy cơ cháy rừng U Minh Hạ đang tiếp tục tăng cao, dự báo cấp cháy rừng đang ở cấp nguy hiểm.
Đến thời điểm này, đã có hơn 30.000 hectare rừng tràm bị khô cạn hoàn toàn, dự báo cấp cháy đang ở cấp nguy hiểm.
Do nắng nóng, gió mạnh kéo dài nên độ ẩm dưới chân rừng tràm bốc hơi nhanh, diện tích khô cạn ngày càng một tăng cao.
Dự báo nếu nắng nóng và gió mạnh khoảng một tuần nữa, rừng U Minh Hạ sẽ khô kiệt gay gắt hơn, cấp cháy sẽ tăng lên cấp cực kỳ nguy hiểm.
Trong những ngày tới là thời gian cao điểm của mùa khô, Chi cục Kiểm lâm tỉnh đề nghị chủ rừng tiếp tục nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động các biện pháp phòng chống cháy rừng.
Tổ chức trực luồng rừng 24 trên 24 giờ mỗi ngày. Nếu phát hiện có xảy ra cháy sẽ báo động khẩn cấp để lực lượng tại chỗ kịp thời dập tắt đám cháy theo phương châm 4 tại chỗ, kiên quyết không để lửa bùng phát cháy lớn.
Người dân sống trong lâm phần không đốt đất nông nghiệp, không vào rừng trái phép nhằm hạn chế đến mức thấp nhất những vụ cháy rừng có thể xảy ra.